Thông tin đối ngoại cần phối hợp cung cấp gồm thông tin chính thức về Việt Nam, thông tin quảng bá hình ảnh Việt Nam, thông tin tình hình thế giới vào Việt Nam. Theo dự thảo, ưu tiên phối hợp cung cấp thông tin về các nội dung sau: thông tin, giải thích, làm rõ các thông tin sai lệch làm ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh của Việt Nam, thông tin liên quan đến việc bảo vệ chủ quyền biên giới, biển đảo, lãnh thổ quốc gia, thông tin việc thực hiện đảm bảo quyền con người của Việt Nam. Theo kế hoạch chuyển mã mạng của Bộ Thông tin và Truyền thông, từ ngày 15 tháng 9, hơn 60 triệu thuê bao di động 11 số sẽ chuyển về thuê bao di động 10 số.
Lộ trình chi tiết chuyển đổi từng đầu số sẽ do các nhà mạng thực hiện.
Mặc dù việc chuyển đổi thuê bao 11 số về 10 số thực hiện trên hệ thống kỹ thuật nhà mạng.
Song người dùng vẫn cần chủ động thực hiện một số việc để tránh gián đoạn dịch vụ.
Cụ thể, nếu khách hàng sử dụng các dịch vụ như Internet Banking, SMS Banking.
Thì phải chủ động đến điểm giao dịch của ngân hàng để thông báo về việc thay đổi số điện thoại.
Để có thể tiếp tục các dịch vụ ngân hàng sau khi quá trình chuyển đổi số kết thúc vào ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Tính đến thời điểm hiện tại mới có Zalo công bố sẽ tự động cập nhật số thuê bao sau chuyển đổi cho người dùng.
Do đó, nếu người dùng sử dụng thuê bao 11 số, đăng ký tài khoản Facebook, Google hay tài khoản trên các trang giao dịch thương mại điện tử.
Cũng cần chủ động thay đổi số điện thoại liên hệ để không bị gián đoạn các dịch vụ đang sử dụng.
Đối với việc thay đổi thuê bao 11 số đã lưu trên danh bạ, các nhà mạng đã công bố công cụ hỗ trợ việc đồng bộ thuê bao.
Do đó, người dùng cần tải các ứng dụng của nhà mạng để hỗ trợ chuyển đổi.
Ngoài ra, người dùng cũng có thể ra cửa hàng ủy quyền gần nhất để nhân viên nhà mạng hỗ trợ thực hiện chuyển đổi.
Từ 0 giờ ngày 15 tháng 9 năm 2018 đến 23 h 59 phút ngày 14 tháng 11 năm 2018 sẽ thực hiện quay số song song.
Từ giờ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Cuộc gọi chỉ thành công khi người sử dụng quay số theo mã mạng mới.
Một tháng sau khi Apple trở thành công ty đầu tiên của Mỹ cán mốc 1.000 tỷ đô la Mỹ trên thị trường chứng khoán.
Amazon, hãng bán lẻ trực tuyến lớn nhất nước Mỹ, đã là cái tên thứ hai đạt được cột mốc trên.
Theo Business Insider, trong phiên giao dịch vào ngày 4 tháng 9 theo giờ Mỹ.
Cổ phiếu của Amazon đã có thời điểm tăng đến 2%, cán mốc cao chưa từng có trong lịch sử là 2.050,27 đô la Mỹ trên.
Điều này đã giúp Amazon chính thức trở thành công ty thứ hai sau Apple cán mốc 1.000 tỷ đô la Mỹ trên thị trường chứng khoán.
Kết thúc phiên giao dịch, Amazon đã không còn duy trì được mốc 1.000 tỷ đô la Mỹ khi giá trị cổ phiếu chỉ còn 2.039,51 đô la Mỹ trên một cổ phiếu.
Tương đương giá trị 994,75 tỷ usd.
Tuy nhiên, theo dự đoán, việc Amazon trở lại con số 1.000 tỷ đô la Mỹ chỉ là vấn đề thời gian.
Hiện Amazon đang sở hữu một hệ sinh thái những sản phẩm cốt lõi vô cùng hùng mạnh.
Có thể kể đến dịch vụ đăng ký trả tiền của Amazon Primer, dịch vụ lưu trữ và điện toán đám mây Amazon Web Services.
Chuỗi cửa hàng thực phẩm Whole Foods Market hay nền tảng video trực tuyến Twitch.
Amazon là công ty thứ hai của Mỹ và là công ty thứ ba trên thế giới, đạt mức vốn hóa thị trường 1.000 tỷ đô la Mỹ sau PetroChina và Apple.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh Việt Nam đang ngày càng tham gia tích cực vào quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Thì các doanh nghiệp trong nước cũng sẽ có được nhiều cơ hội kinh doanh, phát triển khi được tiếp cận với những thị trường rộng lớn.
Nhưng đồng thời cũng sẽ phải đối mặt với rất nhiều thách thức như áp lực cạnh tranh và tuân thủ các quy định luật chơi quốc tế.
Trong đó có vấn đề sở hữu trí tuệ.
Có một thực tế là hiện nay tại Việt Nam, tình trạng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ vẫn còn diễn ra khá phổ biến.
Một trong những lĩnh vực bị xâm phạm bản quyền nhiều nhất đó chính là bản quyền phần mềm máy tính.
Theo báo cáo của Liên minh phần mềm doanh nghiệp quốc tế BSA.
Thì tỷ lệ cài đặt phần mềm máy tính không có bản quyền của Việt Nam thuộc hàng cao nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương tới 78%.
Tức là cứ 10 phần mềm được sử dụng thì có đến 7 phần mềm không rõ bản quyền.
Vậy cần phải có những hành lang pháp lý cũng như là giải pháp gì để giảm thiểu tình trạng vi phạm bản quyền phần mềm máy tính tại Việt Nam?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Download phần mềm đã được bẻ khóa, chỉ cần tra cứu nội dung này trên Google là Lê Anh.
Sinh viên tại một trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có thể tìm kiếm.
Tải xuống phần mềm mình muốn sử dụng mà không mất bất cứ một chi phí gì.
Các phần mềm đã được bẻ khóa cũng rất đa dạng, từ phần mềm phục vụ cho nhu cầu giải trí cho đến làm việc.
Đều xuất hiện công khai trên mạng internet.
Tôi thấy thì phần mềm bản quyền thì khá đắt so với sinh viên.
Tôi thường hay download bản crack trên mạng về.
Những phần mềm tôi hay dùng là Microsoft Word, PowerPoint và một số phần mềm để phục vụ cho việc học tập.
Bắt đầu khi download phần mềm crack trên mạng thì tôi cũng hơi lo lắng.
Sợ máy tính mình có thể bị virus hoặc là bị hack.
Nhưng mà qua thời gian sử dụng tôi thấy không có vấn đề gì.
Theo thông tin từ Thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Trong năm 2017, đoàn thanh tra liên ngành đã tiến hành thanh tra 63 doanh nghiệp.
Xử phạt vi phạm hành chính số tiền 1,56 tỷ đồng.
riêng đầu năm hai nghìn mười tám
Thanh tra tiếp tục tiến hành kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về quyền tác giả.
Đối với chương trình phần mềm máy tính tại 26 doanh nghiệp, xử phạt vi phạm hành chính 750 triệu đồng.
Có thể thấy, thực trạng vi phạm bản quyền phần mềm máy tính hiện nay vẫn rất nghiêm trọng.
Và phổ biến với nhiều hình thức và mức độ khác nhau.
Bên cạnh việc nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của nhiều cá nhân tổ chức khai thác.
Và sử dụng chương trình máy tính còn nhiều hạn chế.
Thì việc sử dụng phần mềm bản quyền có thể phải trả phí vài trăm, thậm chí là vài triệu đồng cho một người dùng.
Còn với các doanh nghiệp, tổ chức, con số này có thể lên tới hàng tỷ đồng.
Trong khi phần mềm không bản quyền thì không mất phí.
Là nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng vi phạm bản quyền phần mềm tại Việt Nam.
Một đơn vị và kể cả tổ chức Liên minh Hòa bình Thế giới biết đây, chúng ta cũng phải từ đó chúng ta phân tích ra tại sao với cái sự hiểu biết pháp luật rất là tốt như thế nhưng người ta vẫn vi phạm, và ở đây đó là cố tình vi phạm.
Chỉ khi nào chúng ta phân tích được đúng, rõ và chính xác cái nguyên nhân này.
Thì cái công cuộc đấu tranh để mà thực hiện tốt cái luật sở hữu trí tuệ.
Giảm cái tỷ lệ và vi phạm phần mềm máy tính xuống mới đạt được hiệu quả cao nhất.
Và đấy cũng là cái mong muốn của cơ quan quản lý của chính phủ Việt Nam và các cái cơ quan thực thi như chúng tôi.
Thực ra thì theo quan điểm cá nhân tôi đánh giá.
Trước hết là do chúng ta là cái thói quen sử dụng phần mềm không có bản quyền đã có từ rất lâu rồi.
Từ khi chúng ta bắt đầu sử dụng máy tính thì chúng ta hoàn toàn là không có thói quen mua bản quyền sử dụng.
Thứ hai là việc sử dụng những cái phần mềm có bản quyền thì sẽ tốn chi phí.
Ví dụ như là có một số doanh nghiệp người ta chấp nhận những cái rủi ro mang lại.
Để mà sử dụng những phần mềm không có bản quyền để giảm chi phí.
Và còn một nguyên nhân nữa là hiện nay ở trên mạng, những diễn đàn hay là những hội nhóm.
Thì việc chia sẻ.
Những cái công cụ để bẻ khóa phần mềm hay là share những cái key miễn phí rất là phổ biến.
Thì người dùng sẽ rất dễ dàng.
Chỉ việc là tải cái công cụ về máy chạy là sử dụng được phần mềm.
Hoặc là nhập cái key mà những người dùng khác chia sẻ lên trên mạng là xong.
Nếu mà người dùng phải tự đi mua cái phần mềm của bản quyền đó.
Thông qua các đại lý hay thông qua các nhà phân phối.
Hoặc là mua online thì những cái thủ tục nó sẽ phức tạp hơn.
Vì thế là người dùng chưa có thói quen đấy.
Trong năm 2017, đã có hơn 10.000 cuộc.
Tấn công mạng vào các doanh nghiệp, đơn vị, cá nhân tại Việt Nam với nhiều loại hình.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm 2018 đã có hơn 6.000 đợt tấn công mới.
Theo Trung tâm ứng cứu sự cố máy tính Việt Nam.
Đã có mối liên hệ chặt chẽ giữa những sự cố tấn công này.
Với việc sử dụng phần mềm có nguồn gốc không rõ ràng của các doanh nghiệp.
Tiết kiệm vài ba trăm đô để mua một cái phần mềm lậu.
Nhưng nếu mà bị tấn công thì họ mất toàn bộ dữ liệu.
Dữ liệu đấy có thể họ mất hàng chục năm để khôi phục lại.
Hay là chuyện gì sẽ xảy ra nếu mà bí mật kinh doanh của đơn vị bạn bị lộ ra ngoài.
Và cái đơn vị đối thủ họ nắm được.
Việc vi phạm bản quyền phần mềm máy tính không chỉ mang lại rủi ro về kinh tế.
Và đầu tư cho doanh nghiệp, người tiêu dùng.
Như mất hết dữ liệu, lộ thông tin tài khoản ngân hàng hay các bí mật thương mại.
Khi rất nhiều phần mềm lậu xuất hiện trên thị trường đã bị nhiễm sẵn các loại mã độc.
Như các loại virus, chương trình xâm phạm riêng tư, phần mềm gián điệp.
Hơn nữa, các phần mềm lậu đều không có khả năng tự cập nhật các bản vá lỗi bảo mật.
Từ nhà sản xuất phần mềm. Ngoài ra còn ảnh hưởng trực tiếp đến hình ảnh thương hiệu.
Và năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Chưa kể những rủi ro về mặt pháp lý mà người tiêu dùng, doanh nghiệp sẽ phải đối mặt.
Nếu sử dụng phần mềm không có bản quyền.
Khi chúng ta sử dụng những phần mềm không có bản quyền.
Thì trước hết là người dùng sẽ không được sử dụng đầy đủ chức năng của phần mềm.
Và tiếp theo là chúng ta sẽ không được hưởng những cái dịch vụ như là hỗ trợ khách hàng.
Hoặc là update phần mềm.
Và từ việc là chúng ta sử dụng phần mềm không có bản quyền ấy.
Thì để có thể sử dụng được phần mềm, chúng ta sẽ lên mạng tải những công cụ như là.
Keygen, những bản patch, những file crack về để có thể sử dụng được phần mềm.
Thì từ đó sẽ dẫn đến những nguy cơ như là máy tính bị nhiễm mã độc.
Thì từ đó có thể là máy bị chậm, bị mất thông tin trên máy tính.
Và có thể là bị tham gia vào những cái mạng botnet để đi tham gia vào những cuộc tấn công khác trên thế giới.
Để ngăn chặn tình trạng vi phạm bản quyền phần mềm máy tính.
Các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân cần áp dụng các biện pháp quản lý hiệu quả.
Tài sản phần mềm, sử dụng phần mềm có bản quyền.
Và nâng cao ý thức chấp hành nghiêm những quy định của pháp luật.
Để tránh những rủi ro về an toàn thông tin.
Trong năm 2018 sẽ có những hình thức xử lý nghiêm những hành vi vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Trong đó có bản quyền phần mềm máy tính.
Để đảm bảo việc thực hiện đầy đủ các cam kết quốc tế về sở hữu trí tuệ.
Cụ thể, Điều 225 quy định về tội xâm phạm quyền tác giả, quyền liên quan nêu rõ.
Cá nhân phạm tội này bị phạt cải tạo không giam giữ 3 năm hoặc phạt tù tới 5 năm.
Pháp nhân thương mại phạm tội này bị phạt từ 300 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Trường hợp phạm tội hai lần trở lên, hàng hóa vi phạm trị giá 500 triệu trở lên.
Có thể bị phạt tới 3 tỷ đồng hoặc đình chỉ hoạt động đến 2 năm.
Ngoài ra có thể áp dụng thêm nhiều hình phạt cho người vi phạm như đình chỉ hoạt động.
Tạm ngừng hoạt động, cấm hoạt động trong một số lĩnh vực nhất định, cấm huy động vốn. Để giảm thiểu được cái tình trạng mà.
phạm quyền tác giả quyền liên quan nói riêng đặc biệt là đối với các chương trình phần nguyên tính
Doanh sản xuất của mình, hạn chế tối đa và tránh các cái vi phạm pháp luật về sở hữu trí tuệ nói chung và phần quyền tác giả, quyền liên quan nói riêng, đặc biệt là đối.
Có sự liên kết rất mật thiết giữa việc sử dụng phần mềm bất hợp pháp không có bản quyền.
Đối với việc tấn công mã độc từ trên mạng, vì khi sử dụng phần mềm bất hợp pháp.
Thì sẽ có lỗ hổng bảo mật, qua đó các mã độc sẽ thâm nhập vào mạng của chúng ta.
Lời khuyên của chúng tôi là nên sử dụng phần mềm có bản quyền.
Đồng thời thực thi chương trình quản lý tài sản phần mềm hiệu quả tại doanh nghiệp.
Ngoài những quy định được sửa đổi bổ sung về hành lang pháp lý.
Thì một trong số những giải pháp cũng rất hiệu quả để giảm thiểu tình trạng vi phạm bản quyền phần mềm máy tính.
Là sử dụng phần mềm mã nguồn mở.
Đây là một dạng phần mềm với mã nguồn được công bố và sử dụng một giấy phép nguồn mở.
Giấy phép này cho phép bất cứ ai cũng có thể nghiên cứu, thay đổi và cải tiến phần mềm.
Và phân phối phần mềm ở dạng chưa thay đổi hoặc đã thay đổi.
Với phần mềm nguồn mở, các phần mềm thông dụng sẽ được đưa vào sử dụng đại trà.
Người sử dụng sẽ giảm thiểu được tối đa chi phí mua phần mềm.
Tránh được nguy cơ về vi phạm bản quyền hoặc các tranh chấp về bản quyền phần mềm.
Cũng như đảm bảo độ an toàn thông tin cho người dùng.
Phần mềm nguồn mở là phần mềm mã nguồn của chương trình được công bố.
Để cộng đồng có thể truy cập và có thể phát triển, có thể sử dụng.
Thì phần mềm nguồn đóng thì thuộc là sở hữu của một tổ chức hoặc một doanh nghiệp, họ phát triển cái mã nguồn đấy.
Và họ sử dụng cho cái mục đích của riêng họ.
Còn phần mềm nguồn mở thuộc sở hữu thường là của cộng đồng.
Cộng đồng tham gia đóng góp xây dựng và sử dụng nó.
Nên là cái tính hữu dụng và cái sử dụng nó được rộng rãi hơn rất nhiều.
Hiện tại ở Việt Nam, rất nhiều trường đại học đã sử dụng phần mềm mã nguồn mở.
Trong việc xây dựng các chương trình giảng dạy và đào tạo cho sinh viên.
Đây là một tín hiệu tích cực để đẩy lùi vấn nạn vi phạm bản quyền phần mềm tại Việt Nam.
Phải mất hàng tỷ đồng để mà phát triển nó. Thì khi mà lấy một cái mã nguồn mở về điều chỉnh dựa trên cái nhu cầu của mình có thể chỉ sử dụng một phần rất nhỏ trong cái bộ mã nguồn đấy thôi thì sẽ tiết kiệm chi phí và nó giảm đi rất nhiều, có khi nó chỉ mất khoảng tầm 1/3, 1/4. Việc download và sử dụng những phần mềm không có bản quyền lâu nay.
Vẫn được nhiều người xem là một thói quen.
Thế nhưng, những phần mềm này cũng chính là con đường dẫn đến những nguy cơ về mặt pháp lý.
Những tổn thất về uy tín, tài chính và trên hết là những nguy cơ về mất an toàn an ninh thông tin.
Mà cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp có thể thấy rõ.
Theo các chuyên gia, nếu giảm thiểu được 10% tỷ lệ vi phạm bản quyền phần mềm ở Việt Nam.
Thì sẽ đóng góp trực tiếp 1 tỷ đô la Mỹ vào nền kinh tế, tạo thêm khoảng 4.000 việc làm.
Cũng như đóng góp 43 triệu đô la Mỹ vào ngân sách nhà nước.